Trước đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã thống nhất tạm ngừng 54 tuyến xe buýt nội thành và buýt liên tỉnh.
Gồm 27 tuyến xe buýt không trợ giá, kết nối đến các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Tiền Giang, Tây Ninh và Bà Rịa Vũng Tàu.
Tuyến xe buýt không trợ giá nội tỉnh và 18 tuyến xe buýt có trợ giá nhưng có nhu cầu khách đi lại thấp với bình quân.
Dưới 1.200 hành khách trên một ngày.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn 3.000 xe buýt hoạt động với trên 200 tuyến trên toàn địa bàn.